Thời điểm này, các trường đại học, học viện, cao đẳng trên địa bàn Hà Nội đang tiến hành các thủ tục chào đón các tân sinh viên nhập trường.
Để đảm bảo tốt công tác quản lý an ninh trật tự trên địa bàn, hiện lực lượng công an cơ sở đang triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Việc đăng ký khai báo tạm trú và lưu trú đối với các tân sinh viên.
Đặc biệt là với quy định mới từ luật cư trú năm 2020 thì hiện việc đăng ký các thủ tục được thực hiện rất dễ dàng.
Thông qua cổng dịch vụ công cũng như là trên ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Trung bình vào đầu năm học, khu nhà ở này có từ 600 đến 800 tân sinh viên đến đăng ký ở tại ký túc xá.
Một trong những giấy tờ thủ tục cần thiết để hoàn thiện hồ sơ đó là xác nhận đã khai báo tạm trú.
Để hỗ trợ kịp thời cho các tân sinh viên, hiện lực lượng cảnh sát khu vực công an phường Hoàng Liệt.
Nơi có khu nhà ở này đóng chân trên địa bàn đã bố trí cán bộ túc trực thường xuyên.
Nhằm hướng dẫn và giải quyết các thủ tục. Điều này phần nào đã giảm bớt sự lo lắng đối với các tân sinh viên và gia đình. Ngày hôm nay đến đây để nhận phòng nhưng mà em đã được các chú công an.
Đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Có tin báo phản ánh, kiến nghị, tố giác của tổ chức cá nhân về hành vi vi phạm pháp luật của người và phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang lấy ý kiến người dân về dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 10 2020 NDCP về điều kiện kinh doanh vận tải khách bằng ô tô.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất xe khách hợp đồng mỗi chuyến đi chỉ được đón trả khách tại một địa điểm đi đến theo đúng hợp đồng.
Xe hợp đồng không được đón trả khách từ 3 ngày liên tiếp trở lên hoặc trong một tháng có tổng trên 10 ngày đón trả khách tại trụ sở chính, chi nhánh, văn phòng đại diện hoặc một địa điểm cố định khác.
Về tỷ lệ số chuyến trong tháng xuất phát tại một điểm, Bộ Giao thông Vận tải đưa ra hai phương án và giảm tần suất chuyến đi tối đa trong một tháng tại một điểm từ 30% xuống tối đa 10%.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ra quyết định ủy quyền cho Ủy ban nhân dân các địa phương trên địa bàn.
Thành lập hội đồng thẩm định giá đất và quyết định giá đất cụ thể tại địa phương.
Cụ thể, thành phố ủy quyền cho Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện quyết định giá đất để tính tiền bồi thường khi nhà nước thu hồi đất, thu tiền sử dụng đất khi giao đất tái định cư, tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
cụ thể tp hcm cho ủy ban nhân dân tp hcm và các quận huyện quyết định giá đất để tính tiền bồi thường khi nhà nước thu hồi đất thu tiền sử dụng đất khi giao đất